Cho đến nay thì Việt Nam ghi nhận hơn 613.000 ca mắc COVID-19, trong đó có 374.578 bệnh nhân đã được chữa khỏi.
Có 12 tỉnh thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận ca mắc covid mười chín trong cộng đồng.
Ca nghi mắc covid mười chín ở tỉnh xanh duy nhất là Cao Bằng hiện nay đã âm tính với SARS-CoV-2.
Tổng số liều vaccine COVID-19 đã được tiêm tính cho đến tối ngày hôm qua, ngày 12 tháng 9 là 28.213.392 liều.
Chủ tịch UBND tỉnh Bắc Ninh cũng cho phép hoạt động trở lại một số loại hình kinh doanh dịch vụ đối với các địa bàn đang thực hiện chỉ thị số 19.
Và trạng thái bình thường mới trên địa bàn tỉnh từ 6 giờ sáng ngày hôm nay.
Thời gian hoạt động không được quá 21 giờ hàng ngày.
vào sáng ngày hôm nay ngày mười ba tháng chín thì sở y tế hà nội cho biết là từ mười tám giờ ngày hôm qua cho đến
mười tám giờ ngày hôm qua cho đến mười tám giờ ngày hôm qua cho đến mười tám giờ ngày hôm qua cho đến
Nội ghi nhận 22 ca mắc COVID-19, trong đó có 18 ca tại khu cách ly, 4 ca tại khu phong tỏa.
Tiếp tục là thông tin mới nhất từ Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Thành phố vẫn giãn cách theo chỉ thị 16 và một số địa phương thì vẫn duy trì chỉ thị 16 cộng.
Áp dụng chỉ thị 15 đối với khu vực có tình hình ổn định cho đến hết tháng 9 này.
Như vậy là thẻ xanh covid mười chín sẽ chưa được áp dụng sau ngày

Phố Hồ Chí Minh và nhiều tỉnh thành phía Nam đang nghiên cứu cơ chế cấp thẻ xanh COVID-19.
Hoặc thẻ vàng covid mười chín để tạo điều kiện cho một số đối tượng an toàn được mở rộng các hoạt động.
Theo tinh thần là an toàn đến đâu mở rộng đến đó.
Tuy nhiên, tình hình dịch bệnh hiện nay vẫn còn diễn biến phức tạp, do đó thành phố Hồ Chí Minh sẽ chưa nới lỏng giãn cách xã hội.
Theo thẻ xanh, thẻ vàng để đảm bảo công tác phòng chống dịch đạt hiệu quả.
Trước đó, theo dự thảo của Ủy ban nhân dân thành phố thì một trong những tiêu chí quan trọng để có thẻ xanh COVID-19.
Là người dân đã tiêm hai mũi vaccine được ít nhất 2 tuần.
Sau 2 tuần kể từ thời điểm tiêm mũi 2, cơ thể mới bắt đầu phát sinh đủ kháng thể để bảo vệ.
Trong khi đó tại Hà Nội thì vào sáng ngày hôm nay, Giám đốc Sở Y tế Hà Nội cho biết.
Thời gian gần đây, thành phố Hà Nội tiến hành xét nghiệm thần tốc trên diện rộng.
Nhằm sàng lọc phát hiện người mắc covid mười chín trong cộng đồng.
Tuy nhiên trong quá trình triển khai, một số địa phương áp dụng tùy tiện.
Hiểu theo cách khác nhau về chủ trương của thành phố đã tiến hành xét nghiệm cho trẻ em dưới 12 tuổi.
Gây bức xúc trong dư luận nhân dân.
Sở Y tế Hà Nội đề nghị các địa phương ra soát lại các đối tượng cần xét nghiệm.
Bảo đảm không bỏ sót F trong cộng đồng.
Đối với trẻ em dưới 12 tuổi không bắt buộc xét nghiệm trừ những trường hợp có biểu hiện nghi mắc covid mười chín.
Giám đốc Sở Y tế cho biết thêm, khi Hà Nội kiểm soát tốt dịch bệnh.
Vào thời điểm thành phố cho phép học sinh quay trở lại trường học.
Sở sẽ có kế hoạch tiến hành xét nghiệm đối với các trường hợp có biểu hiện ho sốt hay đau họng.
Trước tình hình diễn biến dịch bệnh phức tạp với chùm ca nhiễm COVID-19 liên quan đến công ty giày Rieker Việt Nam.
Có hơn 10.000 công nhân đóng tại khu công nghiệp Điện Nam Điện Ngọc, thị xã Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam.
Thị xã Điện Bàn đã thực hiện cách ly xã hội theo chỉ thị số 16 để phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Tại 20 xã phường trên địa bàn thị xã bắt đầu từ ngày 12 tháng 9.
Lực lượng công an phối hợp với các lực lượng chức năng duy trì kiểm soát việc thực hiện chỉ thị số 16 trên địa bàn thị xã.
Thị xã Điện Bàn đã thực hiện nghiêm việc cách ly xã hội theo đúng nguyên tắc chỉ thị 16.
Đảm bảo giãn cách xã hội, giữ khoảng cách giữa người với người, nhà với nhà, tổ dân cư với tổ dân cư.
Thôn khối phố với thôn khối phố, xã phường với xã phường, yêu cầu người dân ai ở đâu ở đấy.
Tuyệt đối không đi ra khỏi nhà, trừ các trường hợp thật sự cần thiết như là mua lương thực.
Thực phẩm, dược phẩm và hàng hóa dịch vụ thiết yếu khác.
Lực lượng công an phối hợp với các lực lượng chức năng duy trì kiểm soát việc thực hiện chỉ thị số 16 trên địa bàn thị xã.
Trong những ngày vừa qua, mặc dù phải thực hiện nhiệm vụ trong điều kiện mưa bão khắc nghiệt.
Thế nhưng cán bộ chiến sĩ công an thị xã vẫn vững vàng trên tuyến đầu kiểm soát ngăn chặn dịch bệnh lây lan trên địa bàn.
Để không phải kéo dài thời gian giãn cách xã hội, giảm áp lực an sinh và những gánh nặng cho doanh nghiệp.
Thành phố Hà Nội đã quyết định là mức độ giãn cách thành ba vùng phù hợp với mức độ nguy cơ của dịch bệnh.
Ngay lập tức thì các quận huyện tại Hà Nội đã triển khai các phương án phân khu một cách linh hoạt.
Sát với đặc điểm địa lý dân cư và tình hình sản xuất trên địa bàn.
Nhanh chóng khoanh vùng và áp dụng các quy định linh hoạt để tái khởi động sản xuất.
Dù quận Long Biên đã được xác định là vùng 2, song toàn bộ khu công nghiệp Sài Đồng B.
Tập trung khoảng 12 công nhân này vẫn áp dụng các quy định kiểm soát dịch như chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
An toàn được đặt lên hàng đầu để bảo vệ thành quả chống dịch. Công ty cũng có tổ chức xét nghiệm PCR hàng tuần đối với các nhóm cán bộ công nhân viên có nguy.
Hiện quận Long Biên đã chia địa bàn thành 3 nhóm khu vực: nguy cơ cao, nguy cơ và trạng thái bình thường mới.
Trong đó, các khu công nghiệp tập trung đông công nhân luôn được đặt ở mức độ nguy cơ cao.
Tại khu vực này, lượng xe chở hàng hóa đến và đi rất lớn nên một chốt kiểm soát được bố trí liên tục tại đây.
Nhằm rà soát người ra vào, truy vết và dập dịch nhanh nhất có thể. Tổ chức trực chốt ở đây là 24/7 và công tác kiểm tra giám sát thì như chúng tôi đang thực hiện theo chỉ thị 16. Đối tượng nguy cơ cao thì theo.
Quy định là cứ test 72 giờ, đơn vị có nguy cơ thấp hơn thì yêu cầu là một tuần một lần. 5 quận huyện thuộc vùng 2 bao gồm Long Biên, Gia Lâm, Đông Anh, Sóc Sơn.
Và Mê Linh đều được xem là hành lang phát triển quan trọng của Hà Nội.
Việc nới lỏng giãn cách xã hội nhằm nhanh chóng tổ chức phục hồi sản xuất kinh doanh.
Và hỗ trợ các khu vực vùng đỏ phía trong.
Tuy nhiên, công tác đảm bảo an toàn vùng xanh cũng vô cùng chặt chẽ. Là cái việc mà cấp cái giấy đi đường cho người lao động là phải quản lý chặt chẽ thì chúng ta sẽ quản lý được một cung đường hai điểm đến. Thế còn lại đối với các doanh nghiệp mà về sản xuất kinh doanh thì chúng tôi cũng sẽ giao cho Ủy ban nhân dân các phường để cấp theo đúng tinh thần để cũng tạo điều kiện cho các doanh nghiệp này.
Thực tế, việc phân vùng cần đi đôi với những hướng dẫn cụ thể về cơ chế, cách thức vận hành liên vùng.
Sẽ giúp Hà Nội nhanh chóng đạt mục tiêu khóa nhanh, xóa gọn vùng đỏ, mở rộng bảo vệ vững chắc vùng xanh.
Cũng như duy trì được việc trong xanh có đỏ đang cho thấy sự linh hoạt của nhiều địa phương.
Vừa đảm bảo yêu cầu phòng chống dịch, vừa tái khởi động hoạt động phát triển kinh tế.
Thêm một vụ việc chống người thi hành công vụ vừa xảy ra tại Hậu Giang.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành A, tỉnh Hậu Giang vừa ra quyết định tạm giữ hình sự.
Đối với đối tượng Mai Văn Thành về hành vi chống người thi hành công vụ.
Trước đó vào khoảng 17 h 40 phút ngày 12 tháng 9, Mai Văn Thành đến chốt kiểm dịch bệnh covid mười chín.
Tại ấp Tân Lợi, thị trấn 1 huyện Châu Thành A, giáp danh với xã Tân Bình, huyện Phụng Hiệp.
Để xin cho người quen đi từ thị trấn 1000 qua chốt sang xã Tân Bình.
Thế nhưng lực lượng trực chốt đã không đồng ý với lý do là ra khỏi vùng xanh không cần thiết.
Lúc này thì Thành liền xông vào trong chốt, dùng tay đánh vào mặt một công an viên bị thương.
Và hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Bản tin 113 online tiếp tục với các thông tin an ninh trật tự đáng chú ý khác.
Công an tỉnh Lai Châu vừa bắt quả tang đối tượng là Sùng A Cừ sinh năm 1999.
Ở bản Sima 2, xã Trung Trải, huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Vào khoảng 14 h 40 phút ngày 11 tháng 9, tổ công tác phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Chủ trì phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an huyện Mường Tè làm nhiệm vụ.
Tại km 271 quốc lộ 4H thuộc địa phận bản Nậm Xả, xã Buông Tở, huyện Mường Tè.
Phát hiện một đối tượng có biểu hiện nghi vấn mua bán trái phép chất ma túy.
Tiến hành kiểm tra, tổ công tác thu giữ tại hiện trường 8 bánh heroin.
Đấu tranh mở rộng, lực lượng công an thu giữ thêm hai bánh heroin được đối tượng cất giấu trên rừng.
Và tại cơ quan điều tra, Cừ khai nhận đã mang số heroin trên từ huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên.
Sang huyện Mường Tè, tỉnh Lai Châu để bán cho một người đàn ông với số tiền là 120 triệu đồng một bánh.
Sau khi bán được số heroin trên, Cừ sẽ nhận được 100 triệu đồng tiền công.
Và hiện vụ việc đang được lực lượng chức năng tiếp tục điều tra mở rộng.
Thưa quý vị, xã Hòa Tiến, huyện Crong Park vừa xôn xao trước vụ án là chồng đánh vợ tử vong vì ghen tuông.
Ngay sau khi vụ án xảy ra, công an huyện Crong Park, tỉnh Đắk Lắk đã nhanh chóng điều tra làm rõ.
và bắt tạm giam Lê Duy Linh là hung thủ gây ra vụ án.
Đáng chú ý, Linh đã có 4 tiền án, vừa cai nghiện trở về nhà.
Lê Duy Linh trú tại xã Hòa Tiến, huyện Crong Park, tỉnh Đắk Lắk mới đi cai nghiện về nhà được 3 ngày.
Cho đến đêm ngày 28 tháng 8, khi thấy vợ đang nhắn tin với người khác, Linh đã ghen tuông nên dùng tay chân đánh liên tục vào đầu.
Khiến vợ ngã xuống đất bất tỉnh.
Mặc dù được đưa đi cấp cứu, thế nhưng do chấn thương quá nặng cho nên đến ngày 5 tháng 9 vợ Linh đã tử vong.
Bản thân Linh sau khi đưa vợ đi cấp cứu đã đến công an xã Hòa Tiến để đầu thú và khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Hiện công an huyện Crong Park đang hoàn tất hồ sơ để xử lý đối tượng này theo đúng quy định của pháp luật.
Gần đây, Cục Thuế Bắc Ninh đã nhận được phản ánh của một số doanh nghiệp, các hộ kinh doanh trên địa bàn.
Về việc là một số đối tượng đã lợi dụng tình hình dịch bệnh, mạo danh hoặc là giả danh là công chức cục thuế của tỉnh.
Để thực hiện hành vi lừa đảo.
Thủ đoạn mà các đối tượng sử dụng đó là thông báo về việc cơ quan thuế chuẩn bị tổ chức hội nghị tập huấn.
Và thực hiện các chỉ thị hỗ trợ cho các doanh nghiệp, hộ cá nhân bị ảnh hưởng do dịch COVID-19.
Nhưng phải mua tài liệu và thanh toán chuyển khoản trước.
Từ 1.500.000 đồng cho đến 2 triệu đồng.

từ ăn cơm trong hai giờ chiều là vào lớp tập huấn để ký một cái bản cam kết của cục thuế tỉnh
đã được đến giảm thuế hai ba năm ta không phải nộp thuế hiện đang ạ
Vừa rồi là một đoạn hội thoại giữa đối tượng tự nhận là kế toán của Cục Thuế Bắc Ninh.
Gọi cho chị Đặng Quỳnh Trang, hộ kinh doanh điện thoại di động và hoa tươi ở khu Roi Sóc, phường Phù Trần, thị xã Từ Sơn.
Chị Trang cho biết trong 2 ngày liên tiếp, chị nhận được 3 cuộc điện thoại của người lạ trao đổi về việc nhận hỗ trợ do ảnh hưởng bởi dịch Covid.
tập huấn được hỗ trợ covid là năm triệu sau được tiền mua tài liệu tập huấn là triệu rưỡi
Vâng, gửi về. Thế xong cách khoảng 2 hôm thì lại có một chị gọi điện đến bảo tập huấn là được hỗ trợ Covid là 5 triệu. Sau được tiền mua tài liệu tập huấn là 1,5 triệu. Sau đến buổi học tập huấn thì sẽ nhận lại được 50% số tiền.
Theo Chi cục Thuế khu vực Từ Sơn, Yên Phong, từ ngày 8 đến ngày 9 tháng 9 vừa qua, hơn 10 doanh nghiệp, hộ.
đã phản ánh về việc nhận hỗ trợ do ảnh hưởng bởi dịch covid mười chín
Nhận được các cuộc gọi với thủ đoạn tương tự như trên, người kinh doanh được mời tham dự hội nghị tập huấn của Cục Thuế tỉnh.
Và được chi hỗ trợ ảnh hưởng bởi dịch Covid 19 với số tiền 5 triệu đồng.
Tuy nhiên phải mua tài liệu tập huấn và thanh toán chuyển khoản trước cho đối tượng từ 1,5 triệu đến 2 triệu đồng.
Qua cuộc nói chuyện của số điện thoại của người ấy thì em cũng nghi vấn.
Bởi vì em nghĩ rằng là nếu như mà bên Chi cục thuế thì cũng có người đại diện rồi và làm việc với em trước kia rồi.
Thì em gọi điện cho cán bộ bên chi cục thuế.
Và chị cũng đã thông báo là số điện thoại mà gọi nội dung như thế là người ta cũng đang có vấn đề về lừa đảo.
Thì hiện tại là em cũng trình báo lên cơ quan chức năng như vậy.
Thì mong rằng cơ quan chức năng là cũng vào cuộc điều tra để làm rõ cái vấn đề này ra.
Để tránh thiệt hại cho bên chi cục thuế thứ nhất, thứ hai là tránh thiệt hại cho người dân.
Cục Thuế tỉnh Bắc Ninh khẳng định, Cục Thuế tỉnh Bắc Ninh không phải cơ quan chi trả tiền hỗ trợ.
Theo nghị định số 68 của Chính phủ.
và quyết định hai mươi ba của tỉnh bắc ninh
Của Thủ tướng Chính phủ, các chính sách hỗ trợ cho người lao động và người sử dụng lao động gặp khó khăn.
Do đại dịch Covid 19 đã được tuyên truyền rộng rãi trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Và đang được triển khai thực hiện.
Nếu còn vướng mắc về việc hỗ trợ, đề nghị các doanh nghiệp, hộ kinh doanh, cá nhân.
Có thể liên hệ với cơ quan có thẩm quyền để được giải đáp.
Cục Thuế tỉnh Bắc Ninh thì cũng không có chủ trương cũng như không cử công chức gọi điện đến người nộp thuế.
Để bán tài liệu tập huấn.
Tất cả các tài liệu tập huấn đều hướng dẫn về chính sách thuế, về thủ tục hành chính thuế.
Về tài liệu tập huấn đều được cung cấp miễn phí.
Người nộp thuế có thể truy cập vào website của Tổng thuế hoặc website của Cục Thuế tỉnh Ninh.
Để thực hiện tải miễn phí về để sử dụng.
Qua vụ việc trên, đề nghị người dân cần cảnh giác và tiếp tục phối hợp thông tin.
Phản ánh kịp thời về các hành vi lừa đảo tới cơ quan công an các cấp hoặc Cục Thuế tỉnh Bắc Ninh theo địa chỉ email đường dây nóng bnia gdt gov vn, điện thoại.
Để có biện pháp phối hợp xử lý kịp thời những đối tượng giả danh cán bộ công chức thuế, cơ quan thuế nhằm trục lợi bất hợp pháp.
Khoảng 19 h 30 phút tối ngày hôm qua, xưởng sản xuất giấy tư nhân có địa chỉ tại thôn Tiên Nông, xã Đại Bản, huyện An Dương, thành phố Hải Phòng.
đã xảy ra vụ cháy lớn

do kho trưởng có chứa vật liệu dễ cháy cho nên ngọn lửa đã nhanh cháy
Lửa đã nhanh chóng lan rộng bao trùm toàn bộ nhà xưởng rộng cả nghìn mét.
Cùng với công an huyện An Dương tiếp cận.

Tuy nhiên, đám cháy xảy ra tại kho giấy rộng gần 1.000 m2 với nhiều vật liệu dễ cháy cho nên ngọn lửa nhanh chóng lan rộng, bốc cao kèm theo cột khói phủ kín cả khu cư dân.
Hiện tại đám cháy cơ bản được khống chế, không cháy lan sang các khu bên cạnh. Nguyên nhân của vụ cháy hiện đang được làm rõ.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin 113 online trưa ngày hôm nay.